Trên tuyến quốc lộ 5, đoạn xuống cấp nghiêm trọng nhất dài 800 m chạy qua tỉnh Hải Dương vừa hoàn thành việc cải tạo nâng cấp.
Đây là một phần của dự án sửa chữa nâng cấp quốc lộ 5 sau hơn 20 năm đưa vào sử dụng.
Theo đại diện Ban Quản lý Bảo trì và Khai thác Quốc lộ 5, gói thầu được triển khai thi công từ ngày 23 tháng 9 đến nay đã hoàn thành.
Đơn vị thi công đã cào bóc mặt đường và thay thế bằng hai lớp bê tông nhựa polymer có khả năng kháng hằn lún vệt bánh xe.
Ngoài ra, đơn vị cũng đã nâng cấp bó vỉa để bảo đảm tiêu chuẩn kỹ thuật.
Dự kiến các gói thầu còn lại sẽ hoàn thành công tác lựa chọn nhà thầu trong quý 1 và sẽ tổ chức thi công từ quý 2 năm 2021.
Hiện nay, lưu lượng giao thông trên quốc lộ 5 có khoảng 50.000 xe trên một ngày đêm, gấp hơn 3 lần lưu lượng thiết kế.
Đó cũng chính là nguyên nhân khiến tuyến đường này xuống cấp nghiêm trọng sau hơn 20 năm đi vào hoạt động.